Đội cảnh sát giao thông công an thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh cho biết, chiều ngày hôm qua 22 tháng 7, trên địa bàn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và ô tô 7 chỗ khiến hai người bị thương nặng.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 22 tháng 7, xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 38A 13738 chưa rõ danh tính người điều khiển, chở theo một người phụ nữ di chuyển trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc.
Khi đến ngã tư thuộc phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe khách Bình Thảo mang biển kiểm soát 38B 00826, chưa rõ danh tính tài xế.
Vụ tai nạn khiến hai người đi trên chiếc ô tô 7 chỗ bị thương nặng, được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Theo người dân có mặt tại hiện trường, thời điểm này trên xe khách có khoảng trên 20 người. Khi sự việc xảy ra, mọi người trên xe hoảng loạn, la hét thất thanh.
Nhận được thông tin về vụ tai nạn, cảnh sát giao thông thị xã Hồng Lĩnh đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Còn vào trưa ngày 22 tháng 7 tại xã Xuân Lai, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ cháy nhà sàn lợp cọ khiến một hộ nghèo mất nhà và toàn bộ tài sản.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 giờ tại nhà anh Trần Văn Lực sinh năm 1989 ở thôn Cây Mơ, xã Xuân Lai, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái. Khi anh Lực và hai con.
Đang ngủ trưa thì ngọn lửa bốc lên. Mặc dù các lực lượng tại chỗ và người dân xung quanh đã khẩn trương đến trợ giúp.
Thế nhưng do trời nắng nóng, nhà lại làm bằng gỗ lợp lá cọ nên ngọn lửa nhanh chóng thiêu dụi toàn bộ ngôi nhà.
Ngọn lửa cũng lan sang và thiêu dụi ngôi nhà của anh Trần Văn Kiên là cháu của anh Lực, ước tính thiệt hại khoảng 100 triệu đồng.
Nguyên nhân của vụ cháy ban đầu được xác định là do chập điện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối tượng Lê Thanh Phước, 35 tuổi.
Chú khu phố Sơn Long, phường Sơn Giang, thị xã Phước Long để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Chiều ngày 10 tháng 7, sau khi nhậu xong, Lê Thanh Phước đi về nhà và biết chuyện bà Trần Thị Chi, 59 tuổi, trú khu phố 2, phường Long Thủy, thị xã Phước Long nợ tiền cha mình nhưng chưa trả.
Nên Phước điều khiển xe mô tô đến tiệm.
Hóa của bà Chi ở trong chợ Phước Long thuộc khu phố 3, phường Thác Mơ, thị xã Phước Long, la hét lớn tiếng chửi thề và hất đổ nhiều tài sản là hàng hóa xuống đất.
Con gái của bà Chi là chị Nguyễn Thị Bích Nguyên, 32 tuổi ra nói chuyện thì bị Phước hành hung gây thương tích nhẹ.
Khi lực lượng công an phường Thác Mơ đến làm việc, Phước vẫn tỏ thái độ hung hăng nên lực lượng công an khống chế đưa đối tượng về trụ sở làm việc và lập hồ sơ xử lý.
Hai đối tượng Tô Tuấn Vũ sinh năm 1995 và Huỳnh Tấn Nhân sinh năm 2002 cùng trú tại phường 2 thành phố Bạc Liêu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu ra quyết định tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân, Vũ và Nhân đã bàn bạc chuẩn bị hung khí để đi cướp tài sản.
Phát hiện một đôi nam nữ đang đứng bên đường tại khu vực khóm 5 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Hai đối tượng đã dùng dao khống chế cướp hai điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an tp Bạc Liêu tiến hành xác minh, mời Vũ và Nhân để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận hành vi cướp tài sản của mình.
Là một trong những địa bàn trung tâm của thành phố Yên Bái, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái tập trung nhiều công trình trọng điểm về an ninh trật tự như nhà ga, bến xe và nhiều loại hình kinh doanh dịch vụ khác.
Do đó để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, Công an phường Nguyễn Thái Học đã triển khai đồng loạt nhiều biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là đẩy mạnh sử dụng công nghệ trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở. Phản ánh của phóng viên ANTV tại Yên Bái.
Vụ án trộm cắp tài sản xảy ra tại một cửa hàng trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, được camera an ninh ghi lại.
Thông qua xác minh, lực lượng chức năng đã làm rõ được đối tượng trộm cắp và trả lại tài sản cho người bị mất.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ án đã được camera an ninh ghi lại, giúp lực lượng chức năng giải quyết kịp thời.
Ban chỉ đạo của phường cũng đã thành lập được các cái nhóm Zalo an ninh, trong đó 16 nhóm, một nhóm là nhóm của ban chỉ đạo và 15 nhóm ở tại 15 tổ dân phố trên địa bàn phường.
Thông qua cái mô hình Zalo an ninh là truyền tải rất nhanh các cái thông tin cũng như các cái văn bản của cấp trên cũng như của phường tới người dân một cách nhanh nhất.
Và người dân cũng tiếp cận thông tin.
Hết sức là kịp thời để phổ biến tới toàn dân trong khu dân cư, nâng cao được cái tinh thần cảnh giác cũng như là các cái thủ đoạn của các cái đối tượng tội phạm.
Thế và cũng thông qua cái mô hình Zalo an ninh và camera an ninh, kể cả các cái đối tượng trên địa bàn phường cũng đã giảm đi phần nào.
Xuất phát từ tình hình thực tế, trên địa bàn khu dân cư còn tồn tại nhiều vấn đề phức tạp liên quan đến mất tình hình an ninh trật tự như tai tệ nạn xã hội, trộm cắp, cờ bạc.
Để đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, Công an phường Nguyễn Thái Học đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân phường xây dựng kế hoạch thực hiện mô hình camera an ninh và Zalo an ninh áp dụng trên địa bàn phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Gần đây thì chúng tôi đã vận dụng cái khoa học công nghệ của thời đại 4.0 đưa vào, đó là xây dựng cái mô hình các cái mô hình phòng chống tội phạm như là Zalo an ninh, camera an ninh để tận dụng cái khoa học công nghệ đó.
Để tăng cường công tác phòng ngừa.
Tuyên truyền nhân dân được nhanh nhất và rộng rãi nhất, cũng như là sử dụng khoa công nghệ đó để trong công việc điều tra khám phá các loại tội phạm được nhanh nhất và hiệu quả như khách quan nhất.
Tính từ đầu năm 2019 đến nay, nhờ triển khai có hiệu quả hai mô hình trên, lực lượng chức năng đã làm rõ 24 vụ, 31 đối tượng vi phạm pháp luật.
Xử phạt vi phạm hành chính 12 vụ, 17 đối tượng, chuyển cơ quan cấp trên khởi tố 5 vụ, 5 đối tượng phạm pháp hình sự.
Theo cái chủ trương kế hoạch của.
Công an tỉnh, công an thành phố, công an phường đã tiến hành như vậy thành lập các cái nhóm Zalo an ninh hoặc là nhóm camera an ninh thì chúng tôi thấy là rất là phấn khởi.
Đấy là một những phương tiện đảm bảo như vậy giúp cho công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là cái công tác là đấu tranh phòng ngừa cũng như là phá án của lực lượng công an nó sẽ thuận lợi hơn và nhanh hơn.
Sau khi mà triển khai cái mô hình.
Zalo an ninh và camera an ninh thì được sự đồng thuận của bà con, người ta rất là hài lòng và hợp tác.
Bởi vì sao? Từ nó có một cái tác dụng rất là nhanh nhạy, ví dụ như là phát hiện như là điểm nhóm tệ nạn xã hội như là đơ nghiện hoặc là vụ việc xảy ra.
Thì chúng tôi có thể là nhắn tin qua Zalo thì chỉ khoảng sau ít phút là các đồng chí công an là có mặt ngay đến để giải quyết vụ việc rất là nhanh chóng.
Nên là bà con rất là đồng thuận. Với việc triển khai thực hiện có hiệu quả hai mô hình camera an ninh, Zalo an ninh đã góp phần quan trọng trong kiềm chế các loại tội phạm, giảm các hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, từ đó thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Với cái hình này là các
Biết nó nhìn nó là có hình như này. Đấy. Đấy.
Năm 2019 đến nay đã phát hiện hơn 50 trường hợp xe ô tô, xe máy nhập khẩu vi phạm tiêu chuẩn chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Cục Đăng kiểm Việt Nam phát hiện 21 ô tô, xe rơ móc và sơ mi rơ móc, hai xe máy chuyên dùng và 9 mô tô, xe gắn máy nhập khẩu không đạt tiêu chuẩn chất lượng, 17 xe chuyên dùng và hai xe mô tô hai bánh nhập khẩu có số khung, số động cơ bị đục sửa đóng lại.
Cũng theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, trong thời hạn.
Không quá 3 ngày làm việc kể từ ngày có kết luận vi phạm quy định về tiêu chuẩn chất lượng xe cơ giới nhập khẩu.
Cơ quan đăng kiểm có trách nhiệm thông báo bằng văn bản đến tổ chức cá nhân nhập khẩu và cơ quan hải quan nơi làm thủ tục nhập khẩu để giải quyết theo quy định.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa công bố kết quả bình chọn mẫu hóa đơn tiền điện mới. Theo đó, hóa đơn sẽ thể hiện rõ giá tiền từng bậc để người dân dễ dàng theo dõi.